Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện một nhóm đối tượng có hành vi dựng lán trại, đưa phương tiện máy móc vào khu vực suối thuộc thôn 10, xã Ea Mơ Doan, huyện Mơ Đrắc để khai thác vàng trái phép. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 13 tháng 3, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Phòng Cảnh sát cùng Công an huyện Mơ Đrắc để bắt quả tang 11 đối tượng đang tổ chức khai thác vàng trái phép.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một máy múc, một máy sàng lọc, hai máy bơm nước, 1,5 kg thủy ngân, ba máng đãi vàng bằng tay, một máy hàn gió đá, một cân tiểu ly điện tử và một lượng mặt màu vàng được gói trong hai túi ni lông.
Qua kiểm tra, các đối tượng không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản.
Bước đầu nhóm này khai nhận mới vào đây khai thác vàng được 2 ngày thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội vừa triệt phá ổ nhóm.
Cho vay lãi nặng lên đến 221% một năm.
Các đối tượng thuê căn hộ trung cư cao cấp làm bản doanh, sử dụng các tài khoản mạng xã hội ảo, quảng cáo và quản lý khách vay tiền.
Đối tượng cầm đầu đường dây này là Khúc Tuấn Mạnh, chú Yên Mỹ, Thanh Trì, Hà Nội.
Có một tiền án về tội cướp tài sản, một tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngoài Quốc Tuấn Mạnh, cơ quan điều tra bắt giữ thêm bốn đối tượng Phan Thế Anh, Nguyễn Hồng Quân, Lê Văn Duẩn và Bùi Tuấn Anh.
Điều tra xác định từ đầu tháng 10 năm 2023, Mạnh cùng các đối tượng bàn bạc thỏa thuận góp vốn tổ chức kinh doanh tài chính cho vay lãi nặng.
Dưới hình thức bốc bắt họ, tỷ lệ 10 ăn 8, lãi suất từ 146 đến 221% một năm, đã cho khách trên nhiều địa bàn, thành phố Hà Nội và các tỉnh lân cận vay số tiền lên đến hàng tỷ đồng.

Hơn nữa. Bỗng dưng nhận được một bưu phẩm lạ gửi đến nhà, người phụ nữ này hết sức bất ngờ khi mọi thông tin từ địa chỉ, họ tên đến số điện thoại của mình đều chính xác.
Để phòng tránh, Cục An toàn Thông tin đã khuyến nghị người dân cần thận trọng khi quét mã.
Nhất là các mã sử dụng ở nơi công cộng hoặc chia sẻ qua mạng xã hội hay email.
Người dùng cũng cần xác định, kiểm tra kỹ thông tin tài khoản người chuyển mã QR.
Cũng như nội dung trang web mà mã QR đưa tới.
Bản chất cái mã QR code nó không có khả năng tấn công vào điện thoại hay tấn công vào máy tính của người dùng.
Sau khi mà chúng ta sử dụng điện thoại hay máy tính để chúng ta quét một cái QR code.
Thì bao giờ cái điện thoại hay máy tính của chúng ta nó cũng sẽ hiển thị cái thông tin của cái QR code đó.
Ví dụ như là số tài khoản hay đường link.
Thì trước khi mà chúng ta thực hiện chuyển khoản hay chúng ta bấm vào cái đường link.
Thì chúng ta cần phải kiểm tra kỹ xem là cái số tài khoản hay cái đường link này có đúng là cái số tài khoản của người bán hay không.
Sau khi mà chúng ta quét QR code thì để tránh bị nguy cơ lừa đảo.
Thì chúng ta cần phải kiểm tra lại các cái thông tin trước khi mà chúng ta thực hiện các cái thao tác.
Ví dụ như là chuyển tiền hay là bấm vào đường link.
Đồng thời với hình thức lừa đảo QR mới trên.
Người dân tuyệt đối không nhận bưu phẩm mà mình không đặt, không biết rõ nguồn gốc.
Khi phát hiện có trường hợp lừa đảo hình thức trên, cần kịp thời báo cho cơ quan công an gần nhất.
Chúng ta không nên nhận bưu phẩm từ những người lạ, những cái địa chỉ lạ.
Cần phải xác minh rõ những cái việc là chúng ta nhận là từ đâu.
Kiên quyết không nhận, từ chối nhận nếu như chúng ta không biết rõ những cái nơi mà gửi đến cho mình là ai.
Và trong trường hợp mà khi mà cái bưu phẩm mình nhận được.
Có những cái nội dung liên quan đến việc là nhận quà.
Nhận phần thưởng, và kèm theo đó là việc truy cập vào những cái đường link lạ hoặc là quét mã QR chẳng hạn.
Thì trong trường hợp này chúng ta phải tuyệt đối xác định rằng đây chính là cái thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các đối tượng.
Lừa đảo thông qua các mã QR không còn là chiêu trò mới.
Trước đây, đã có rất nhiều trường hợp người dùng sau khi quét mã QR trên các website hoặc email.
Đã bị điều hướng sang một trang lừa đảo, bị lấy cắp thông tin tài khoản hoặc dẫn dụ để tải mã độc về thiết bị.
Tuy nhiên, đối tượng lừa đảo ngày một trở nên tinh vi khi linh hoạt rất nhiều các chiêu trò khác nhau.
Vì vậy, người dân cần hết sức cảnh giác và thận trọng.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa yêu cầu các nhà mạng phải xử lý triệt để vấn đề sim rác.
Nếu không sẽ áp dụng mức xử phạt cao nhất là đình chỉ hoạt động phát triển thuê bao mới và báo cáo kỷ luật người đứng đầu.
Cụ thể, Bộ Thông tin và Truyền thông yêu cầu trước ngày 15 tháng 4 năm 2024.
Doanh nghiệp viễn thông phải hoàn thành xử lý toàn bộ các sim có dấu hiệu tồn kênh.
Bảo đảm tất cả các sim được bán tại các điểm cung cấp dịch vụ viễn thông.
Không nhập sẵn thông tin thuê bao trước khi kích hoạt và chỉ có thể được kích hoạt phát triển mới bởi chính doanh nghiệp viễn thông.
Sau khi đảm bảo thông tin thuê bao đầy đủ, chính xác, trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Từ ngày 15 tháng 4 năm 2024, Bộ Thông tin và Truyền thông yêu cầu các doanh nghiệp viễn thông di động.
Chịu hoàn toàn trách nhiệm nếu trên thị trường có xuất hiện sim của doanh nghiệp mình được kích hoạt sẵn.
Mua bán, lưu thông, đưa vào sử dụng nhưng có thông tin chưa trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bộ Thông tin và Truyền thông giao thanh tra bộ tiến hành thanh tra, xử lý vi phạm với mức xử phạt cao nhất là.
Đình chỉ hoạt động phát triển thuê bao mới, đồng thời xem xét việc kỷ luật người đứng đầu của doanh nghiệp vi phạm.
Tại hội nghị do Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chủ trì về tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy phát triển nhà ở xã hội diễn ra ngày 16 tháng 3.
Bộ Xây dựng đã kiến nghị nhiều giải pháp để đảm bảo mục tiêu hoàn thành 130.000 căn hộ nhà ở xã hội trong năm 2024.
Để đạt được các mục tiêu đề ra, Bộ Xây dựng đề xuất các bộ ngành tập trung xây dựng các nghị định.
Hướng dẫn luật nhà ở để tháo gỡ các vướng mắc về cơ chế, chính sách, pháp luật.
Triển khai hiệu quả, thúc đẩy phát triển nhà ở xã hội, đồng thời tiếp tục phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Để góp ý xây dựng các nghị định, hướng dẫn luật kinh doanh bất động sản, luật đất đai sửa đổi.
Luật các tổ chức tín dụng, sửa đổi pháp luật về thuế để đồng bộ với luật nhà ở sửa đổi về các cơ chế chính sách nhà ở xã hội.
Bộ Xây dựng cũng đề nghị Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tiếp tục nghiên cứu xem xét hạ mức lãi suất cho vay.
Nguồn vốn hỗ trợ 120.000 tỷ đồng phù hợp với điều kiện thực tiễn để tháo gỡ các khó khăn, vướng mắc.
Triển khai hiệu quả nguồn vốn hỗ trợ thúc đẩy thị trường bất động sản phát triển an toàn, lành mạnh, bền vững.
Để việc thu phí trông giữ phương tiện được thuận lợi, tăng nguồn thu ngân sách, các sở ngành Hà Nội dự kiến từ ngày 1 tháng 5.
Sẽ áp dụng ứng dụng thanh toán giá dịch vụ trông giữ xe không dùng tiền mặt.
Hiện Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội đã giao Sở.
Giao thông vận tải phối hợp Sở Tài chính, Cục Thuế xây dựng cơ chế chính sách về thu phí, lệ phí, thuế.
Khai thác điểm đỗ xe, bãi đỗ. Từ ngày 1 tháng 5, UBND tp Hà Nội sẽ thí điểm thu phí không dùng tiền mặt.
Tại các điểm trông xe do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác điểm đỗ thành phố quản lý.
Sau đó Hà Nội sẽ tổng kết, rút kinh nghiệm, nhân rộng toàn thành phố.
Hà Nội hy vọng việc thu phí không dùng tiền mặt sẽ có hiệu ứng giảm ồn tắc từ cửa ngõ đến trung tâm thành phố.
Và đặc biệt hạn chế được tội phạm có tổ chức ở những khu vực này.
Thưa quý vị, những năm gần đây, không ít người nổi tiếng hàng đầu thế giới chọn Việt Nam để làm việc, tham quan, nghỉ dưỡng.
Mới đây, tỷ phú Bill Gates cùng bạn gái vừa có chuyến du lịch đến Đà Nẵng, Hội An từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 3.
Chuyến du lịch đến Việt Nam của người nổi tiếng như Bill Gates mang lại hiệu ứng truyền thông.
Tác động đến cảm hứng đi du lịch của nhiều người và cũng tạo cơ hội cho ngành du lịch hút khách quốc tế hạng sang.
Vậy chúng ta cần làm gì, chuẩn bị gì để đón tỷ phú và người nổi tiếng đến Việt Nam?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Doanh nghiệp này có hơn 20 năm kinh nghiệm trong việc tổ chức tour du lịch đến Việt Nam cho những người nổi tiếng thế giới.
Đây cũng là đơn vị vừa tổ chức thành công tour trải nghiệm 5 ngày đến Đà Nẵng, Hội An.
Của tỷ phú Bill Gates và bạn gái.
Theo đại diện đơn vị này, những người nổi tiếng khi tới ở đâu, ngoài yếu tố kinh doanh.
Họ quan tâm nhất là sự an toàn và điểm đến đó phải mang tính nhân văn cao.
Đáp ứng được yêu cầu của họ là điều không hề đơn giản.
Thì Việt Nam chúng ta từ trước đến giờ là một quốc gia rất là an toàn và thân thiện.
Cái thứ nhất là cái chính trị của chúng ta rất là ổn định.
Chúng ta không có những xung đột, không có những cuộc chiến tranh trong khoảng thời gian gần đây.
Cái thứ hai là Việt Nam cũng là bạn bè.
Với tất cả các quốc gia khác, chúng ta cũng không có những cuộc biểu tình hoặc là đình công.
Mà có thể gây cản trở trong các cái chuyến đi.
Nên Việt Nam hiện tại bây giờ đang là một cái điểm đến mà đang hút rất nhiều những cái nhóm du khách.
Mà có khả năng chi trả cao và người nổi tiếng đến Việt Nam.
Những người làm du lịch đều hiểu rằng sự hiện diện của các nhân vật nổi tiếng.
Có thể tạo ra những lợi ích ngắn hạn.
Để du lịch cao cấp phát triển bền vững.
Cần phải đầu tư vào cơ sở hạ tầng, dịch vụ chất lượng cao và bảo tồn môi trường.
Việc Bill Gates và không ít người nổi tiếng hàng đầu thế giới.
Chọn Việt Nam để làm việc, tham quan, nghỉ dưỡng.
Chắc chắn sẽ là động lực mạnh mẽ để thúc đẩy ngành du lịch Việt Nam.
Hướng tới dòng sản phẩm cao cấp đặc trưng.
Ông Bill Gates thì ông chọn cách đi như vậy thì có lẽ là chúng ta hoàn toàn không thể biết.
Về những cái hành trình của ông khi đến Việt Nam.
Nhưng mà khi mà ông đã rời khỏi Việt Nam rồi.
Thì tôi nghĩ rằng là không có cái lý do gì ông có thể hạn chế mình.
Trong cái việc là chúng ta phối hợp với ông để truyền thông quảng bá.
Đôi khi thì.
Chính quyền địa phương hay là những cái ngành du lịch chẳng hạn.
Chúng ta cần có thể có những cái kết nối với lại những cái người nổi tiếng như ông Bill Gates.
Để đặt ra những cái yêu cầu hoặc là những cái kỳ vọng.
Mong muốn ông hợp tác để giới thiệu hình ảnh.
Đôi khi ví dụ như chúng ta chỉ cần ông post lên một cái hình ảnh.
Nói rằng ông đã đặt chân đến Việt Nam.
Đấy là cái cách truyền thông điểm đến rất là tốt.
Hiện nay một số nước đã có chính sách visa ưu tiên dành riêng cho các VIP.
Như ở Thái Lan, Malaysia.
Các doanh nhân, người nổi tiếng với các tiêu chuẩn khác biệt.
Đều được chính phủ các nước này ưu tiên đặc biệt.
Khi mà chúng ta tổ chức những cái này thì ngoài cái việc mà chúng ta có thể.
Mở rộng cái visa để mà đón những cái nhóm khách này vào.
Chúng ta cũng cần những cơ chế đặc biệt từ các cái cơ quan ban ngành.
Để mà có thể tạo điều kiện cho những người làm du lịch, những doanh nghiệp du lịch.
Để mà chúng tôi có thể tổ chức những chương trình mà nó khác biệt đi.
Và cái đặc trưng của nhóm khách hàng này họ sẽ muốn những cái sản phẩm khác biệt.
Có tính cá nhân hóa cao.
Và đây cũng là một trong những cái.
Trăn trở mà chúng tôi mong rằng là các cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng sẽ hỗ trợ được các doanh nghiệp như chúng tôi.
Theo các chuyên gia, để thu hút người nổi tiếng.
Chúng ta cần cung cấp những sản phẩm du lịch độc đáo.
Gắn liền với giá trị lịch sử, thiên nhiên.
Có thể chạm tới trái tim của du khách.
Đồng thời phải tạo cảm giác như đang đưa một người thân đến chơi nhà.
Với thái độ thân thiện nhưng thật tinh tế.
Thay vì chỉ đơn thuần là cung cấp dịch vụ.
Tiếp tục chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi.
Những tin tức kinh tế đáng chú.
Ý khác trong kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn.
Đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Giá thuê phân khúc căn hộ dịch vụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng trưởng từ 1 đến 8% trong 12 tháng qua.
Cho thấy đà phục hồi tích cực.
Trong năm 2023, thành phố có hơn 16.000 lao động nước ngoài.
Được cấp phép đến Việt Nam cao nhất cả nước.
Từ các dự án có vốn FDI và cơ sở hạ tầng được nâng cấp.
Kéo theo lượng tiêu thụ căn hộ dịch vụ trở lại mạnh mẽ.
so với năm hai nghìn hai mươi hai
Trong báo cáo thị trường đầu năm 2024.
Savills Việt Nam cho biết giá thuê tất cả hạng căn hộ dịch vụ.
Tại thành phố tăng theo năm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, mức tăng cao nhất thuộc về hạng C với 8%.
Tiếp đó là hạng B ở mức 5% và hạng A tăng 3%.
Giá thuê căn hộ dịch vụ trung bình.
Đạt 516 đồng mỗi mét vuông một tháng.
Tăng 3 theo năm.
Theo dữ liệu từ Avison Young cũng cho thấy.
Tình hình hoạt động căn hộ dịch vụ đang diễn biến tích cực.
Giá thuê trung bình và tỷ lệ lấp đầy.
Tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp đà tăng.
trong đó căn hộ dịch vụ hạng a giao động từ một sáu trăm ba mươi ba
Đến 7.200 usd, tức khoảng từ 40 đến 176 triệu đồng một căn.
Hầu hết người thuê căn hộ dịch vụ đều ký hợp đồng thuê một năm.
Thậm chí một số ký hợp đồng kéo dài tới 3 năm.
Khách thuê có thể tiết kiệm tới 30% khi thuê từ một năm trở lên.
Giúp các dự án căn hộ dịch vụ có tỷ lệ lấp đầy ổn định.
Do nhu cầu mạnh mẽ, vị trí thuận tiện và giá thấp hơn.
So với căn hộ diện tích lớn, căn hộ studio và hai phòng ngủ.
Hiện có công suất cho thuê cao nhất.
Gần 59.000 căn hộ thương mại ở thành phố Hồ Chí Minh đủ điều kiện.
Nhưng chưa được cấp sổ hồng do dự án vướng mắc thuế, pháp lý.
Năm 2023, có 81.000 căn hộ tại 335 dự án.
được thấm định đối điểm
Điều kiện cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hơn 27% căn đã có sổ, còn 73% chưa được cấp, tương đương 59.000 căn hộ.
Nguyên nhân được chỉ ra đó là chủ đầu tư dự án chậm nộp hồ sơ.
Bất động sản mới Office Shop House thiếu pháp lý.
Căn hộ phải nộp tài chính bổ sung hoặc thuộc diện đang thanh tra điều tra.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tp hcm.
Việc xử lý hồ sơ cấp sổ hồng sẽ được sở giải quyết theo từng vướng mắt.
Cơ quan này sẽ xác định giá đất cụ thể làm căn cứ ngành thuế tính nghĩa vụ tài chính bổ sung, cùng cơ quan thuế.
Để nhanh xác định nghĩa vụ nộp tài chính, để giải quyết vấn đề sổ hồng cho người dân.
Thành phố Hồ Chí Minh cần quyết liệt triển khai các giải pháp theo từng nhóm vấn đề.
Trong đó đẩy mạnh tháo gỡ thủ tục để các dự án chung cư đủ điều kiện được cấp sổ hồng.
Ngoài ra hiện thành phố Hồ Chí Minh còn nhiều căn hộ chưa đủ điều kiện cấp sổ hồng.
Do dự án đang thế chấp ngân hàng vi phạm trong xây dựng.
Triển lãm quốc tế về công nghệ sản xuất chế biến rau hoa lần thứ 6.
Hotex Việt Nam 2024 được tổ chức tại tp hcm.
Thu hút gần 200 thương hiệu đến từ 25 quốc gia và vùng lãnh thổ tham gia.
Sự kiện do VIAS, công ty Nova Exhibition BV Hà Lan tổ chức.
Dưới sự hỗ trợ của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương.
Đại sứ quán Hà Lan tại Việt Nam, Hiệp hội Rau quả Việt Nam.
Triển lãm Hotex Việt Nam 2024 thu hút sự tham gia của khoảng 200 thương hiệu.
Đến từ 25 quốc gia và vùng lãnh thổ như Hà Lan, Trung Quốc, Cộng hòa Síp.
Pháp, Đức, Hy Lạp, Israel, Italy, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Tây Ban Nha, Thái Lan, Vương quốc Anh, Hoa Kỳ, Australia.
Trong đó một số quốc gia vùng lãnh thổ có các khu gian hàng riêng.
Tại Hotex Việt Nam 2024, các doanh nghiệp tham gia sẽ có cơ hội gặp gỡ.
Trao đổi trực tiếp với khách hàng tiềm năng, tăng cường các hoạt động xúc tiến xuất khẩu.
Đối với thị trường đầy hứa hẹn này.
Ngoài ra, triển lãm đã phối hợp với các tổ chức trong nước và quốc tế.
Để xây dựng một diễn đàn kết nối hiệu quả và chuyên nghiệp như Đại sứ quán Hà Lan.
Tại Việt Nam, Cục Trồng trọt Viện Khoa học Nông nghiệp Việt Nam.
Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản Việt Nam, Hiệp hội Rau quả Việt Nam.
Hiệp hội Hoa Đà Lạt, Hiệp hội Thương mại giống cây trồng Việt Nam.
Công ty của chúng tôi là đến từ Hà Lan.
Chúng tôi có kết hợp công nghệ của Hà Lan với những giống hiện tại ở trong Đông Nam Á.
Và Express thì công ty một trong những công ty hàng đầu về giống rau nhiệt đới.
Đến với hội chợ triển lãm ngành rau ở quận 7 này thì chúng tôi mong mong muốn là.
Chúng tôi tìm kiếm những cái khách hàng.
Chúng ta có những sản phẩm mới để đưa đến tay bà con nông dân với cải thiện về năng suất.
Cũng như là những cái chất lượng mà đem lại cho bà con nông dân ở những cái nông hộ nhỏ.
Thu nhập cao hơn để cải thiện đời sống cho bà con nông dân ở Việt Nam.
Cái triển lãm lần này tại SECC thì chúng tôi mong muốn là mang sản phẩm của Việt Nam.
Giới thiệu với bạn bè quốc tế, đặc biệt là những người kinh doanh và trồng hoa ở nước ngoài.
Thì có rất là nhiều khách hàng từ Trung Quốc, Malaysia và châu Âu.
Họ quan tâm đến màu nhộng hoa của công ty Bambi.
Chúng ta biết rằng ở cây hoa thông thường nó có màu trắng rất là nhiều.
Thì nó không có đẹp và để chúng ta trang trí thì chúng ta phải đổi màu cho nó.
Bằng một cái màu dung dịch màu nhuộm hoa.
Thì đây là những cái màu làm bằng từ những nhiên liệu hữu cơ rất an toàn.
Và cây hoa nó cũng rất là bền, giống như cây hoa chưa nhuộm.
Triển lãm Hotex Việt Nam được kỳ vọng trở thành điểm hẹn chuyên nghiệp lớn nhất Đông Nam Á.
Dành cho các doanh nghiệp và chuyên gia trong ngành rau hoa quả.
Đồng thời giúp các doanh nghiệp Việt Nam tiếp cận công nghệ tiên tiến trên thế giới.
Và mở rộng thị trường xuất khẩu.
Chúng tôi là công ty Fresh Studio, chuyên cung cấp các dịch vụ và công nghệ liên quan đến nông nghiệp.
Chúng tôi tập trung rất nhiều vào công nghệ đa ngành như tưới hạt giống rau sinh học.
Hay kiểm soát dịch hại.
Tại hội chợ lần này, tôi nghĩ chúng tôi mong muốn được gặp các doanh nghiệp và các khách hàng.
Những người mong muốn trở thành đại lý của chúng tôi cùng nhau hợp tác và phát triển.
Đồng thời chúng tôi cũng mong muốn có thể cung cấp cho họ những thứ họ cần.
Ngoài việc trưng bày sản phẩm và kỹ thuật công nghệ tại các gian hàng.
Hotex Việt Nam 2024 còn thu hút khách chuyên ngành bởi nhiều hoạt động diễn ra song song.
Tại triển lãm như hội thảo chuyên đề, chương trình kết nối doanh nghiệp.
Khu trưng bày hoa quốc tế và trái cây Việt Nam.
Mình xuống đây từ ngày hôm qua rồi và mình mong muốn là tìm hiểu về những cái giống mới.
Những cái thiết bị mới cũng như là những cái xu hướng của năm nay.
Thì hầu như mọi năm mình đều có tham gia.
Mình cũng là một trong những nhà vườn mà áp dụng những khoa học kỹ thuật.
Vào trong nông nghiệp.
Trong đó bao gồm có vấn đề về sử dụng hệ thống tưới.
Về chăm phân dinh dưỡng cũng như là các hệ thống về sử dụng ánh sáng đối với cây trồng.
Đó là một trong những cái công nghệ mà Việt Nam cũng như thế giới đang áp dụng.
Trong hội chợ năm nay thì mình thấy như những gian hàng của bên Trung Quốc.
Nó đang giới thiệu những cái đèn led để phục vụ cho cái sự tăng năng suất của cây trồng.
Cái đó cũng là một trong những cái ứng dụng kỹ thuật nông nghiệp khá hay.
Hotex Việt Nam đã trải qua 5 kỳ tổ chức thành công.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sự kiện thương mại quốc tế này luôn được lựa chọn là điểm đến kinh doanh tin cậy.
Và hiệu quả nhất của ngành rau hoa quả Việt Nam, khu vực Đông Nam Á và thế giới.
Giúp các sản phẩm của Việt Nam chinh phục thị trường quốc tế.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Ninh Thuận vừa ban hành nghị quyết.
Thông qua đồ án điều chỉnh tổng thể quy hoạch chung.
Xây dựng thành phố Phan Rang Tháp Chàm đến năm 2040, tầm nhìn đến năm 2050.
Thành phố Phan Rang Tháp Chàm được xây dựng với tính chất là đô thị hỗn hợp đa dạng.
Lấy du lịch làm động lực phát triển, hướng tới đô thị thông minh, đô thị du lịch.
Đô thị biển, đô thị xanh và hướng đến hình thành đô thị loại 1 trong tương lai.
Đồ án quy hoạch tổng thể phân thành phố Phan Rang Tháp Chàm thành 5 phân vùng lớn với những đặc tính.
Chức năng riêng biệt. Cụ thể phân vùng 1 là khu vực phát triển đô thị di sản với diện tích khoảng
Hectare gồm phường Đô Vinh, Bảo An và Phước Mỹ. Phân vùng 1 có trọng tâm là các không gian.
Xung quanh tháp Poklong Garai, phân vùng 2 là khu vực phát triển đô thị ven biển rộng 400 hectare.
Gồm một phần diện tích các phường Văn Hải, Mỹ Bình, Mỹ Hải, Mỹ Đông và Đông Hải. Phân vùng này.
Có đặc trưng là phát triển du lịch vui chơi giải trí biển với đường đi dạo ven biển, quảng trường biển.
Và những resort khách sạn. Phân vùng 3 là khu vực phát triển đô thị trung tâm, rộng 2.250 hectare.
Gồm 11 phường xã trung tâm thành phố. Đây sẽ là khu vực đô thị hiện trạng được cải tạo, tái thiết.
Hình thành đô thị nén khu vực trung tâm thành phố. Phân vùng 4 là khu vực phát triển đô thị sông Dinh.
Rộng gần 800 hectare, phát triển các đô thị dọc sông Dinh. Phân khu 5 là khu vực phát triển đô thị kết nối.
Là khu vực sân bay Thành Sơn. Phân khu 5 sẽ là khu đô thị xây mới tập trung các đầu mối giao thông vùng.
Theo dự báo từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong năm nay tại khu vực phía Nam có khả năng.
Xảy ra khô hạn kéo dài trong các tháng mùa khô, Tổng công ty Điện lực miền Nam đang khẩn trương triển khai.
Các phương án nhằm đảm bảo cáp điện cũng như là vận hành an toàn hệ thống.
Theo dự báo từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, Nam Bộ có khả năng xảy ra khô hạn kéo dài.
Trong các tháng mùa khô của năm 2024, cao điểm mùa khô diễn ra từ giữa tháng 3 đến đầu tháng 5.
Nhưng nắng nóng lại xuất hiện khá sớm từ cuối tháng 1, có khả năng kết thúc muộn với thời kỳ nắng nóng.
Kéo dài hơn trung bình nhiều năm. Số liệu thống kê từ đầu năm 2024 ước tính sản lượng điện trên toàn hệ thống.
Là 13,82 tỷ kWh, tăng 7,8% so với cùng kỳ năm 2023. Sản lượng bình quân ngày đạt 230.310.159 kWh mỗi ngày.
Trong đó sản lượng ngày lớn nhất đạt 275.869.879 kWh ngày 11 tháng 1, tăng 0,22% so với cùng kỳ.
Công suất lớn nhất là 13.464 MW ngày 18 tháng 1, giảm 14,65% so với cùng kỳ.
Thực hiện theo chỉ đạo của Tập đoàn Điện lực Việt Nam trong việc ổn định cho hệ thống điện quốc gia.
Khu vực và đảm bảo cung cấp điện trong tháng 3 và cũng như các tháng mùa khô trong năm hai nghìn hai mươi bốn.
Tổng công ty Điện lực miền Nam đang khẩn trương triển khai phương án đảm bảo cấp điện cũng như tăng cường.
Thực hiện các giải pháp tuyên truyền tiết kiệm điện, cần kiểm tra rà soát, khắc phục ngay những khiếm khuyết.
Trên lưới điện nếu có, chủ động sẵn sàng các vật tư thiết bị dự phòng cần thiết.
Phải hoàn thành công tác sửa chữa lưới điện phân phối trước ngày 31 tháng 3.
Đơn vị cũng xây dựng kế hoạch nội dung phù hợp nhằm tăng cường công tác tuyên truyền.
Tại các khu dân cư, trong học đường, trong các hội đoàn thể địa phương.
Để tất cả người dân hiểu rõ hơn tầm quan trọng của việc sử dụng điện tiết kiệm.
Để cùng nhau chung tay tiết kiệm điện vì mục tiêu ít nước lợi nhà.
Nằm trong chuỗi hoạt động của lễ hội áo dài thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10.
Tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra chương trình đồng diễn.
Tôi yêu áo dài Việt Nam.
Đây là chương trình đồng diễn quy tụ nhiều người mặc áo dài nhất Việt Nam.
Với sự tham gia của hơn 5.000 người.
Chương trình này không chỉ tôn vinh về vẻ đẹp thể chất và tâm hồn.
Ý chí bền bỉ nhưng cũng không kém phần dịu dàng của người phụ nữ Việt Nam.
Mà cũng góp phần lan tỏa giá trị.
Của chiếc áo dài giới thiệu hình ảnh một điểm đến thành phố Hồ Chí Minh sống động, hấp dẫn.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Chương trình đồng diện áo dài Tôi yêu áo dài Việt Nam.
Là một trong những hoạt động nổi bật trong khuôn khổ lễ hội áo dài thành phố Hồ Chí Minh.
Và từ sáng sớm, hàng ngàn chị em phụ nữ đã có mặt.
Tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh.
Ai cũng xúng xính thướt tha trong những tà áo dài, tươi tắn rạng ngời.
Cùng ghi lại những khoảnh khắc đẹp trong ngày lễ đặc biệt của một nửa thế giới.
Tôi rất yêu áo dài Việt Nam.
Nó vừa kín đáo mà nó vừa hấp dẫn.
Hôm nay đó là mình được khoe sắc áo dài.
Và cái áo dài truyền thống này khi mà khoác lên người đó.
Tôi rất là trân trọng và rất là hãnh diện.
Rất là nhiều người mặc áo dài ở đây là em thấy kiểu choáng ngợp.
Em cảm thấy tự hào vì không ngờ là Việt Nam mình có thể có một cái chiếc áo truyền thống.
Và cái chiếc áo dài nó đẹp như vậy.
Một sự duyên dáng mà.
Chỉ có người phụ nữ Việt Nam mình có thể có.
Từ một trang phục chỉ mặc trong những dịp lễ Tết.
Giờ đây, áo dài đã trở thành một trang phục đời thường có tính ứng dụng cao.
Luôn mang đến nét đẹp duyên dáng và tinh tế cho chị em.
Mỗi chị em phụ nữ khi tham gia chương trình đồng diễn áo dài ngày hôm nay.
Sẽ được tặng một bông hoa hồng đỏ thắm như thế này.
Đây là lời cảm ơn vì sự xuất hiện rạng ngời và rực rỡ của họ.
Trong một chương trình đặc biệt để tôn vinh áo dài Việt Nam.
Tôn vinh vẻ đẹp của người phụ nữ Việt Nam.
Gửi đến tất cả các cô, các mẹ, các chị em của mình lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Để mỗi ngày chúng ta đẹp hơn và đặc biệt là đẹp trong tà áo dài Việt Nam.